Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ký quyết định thành lập 12 đoàn kiểm tra việc thực hiện hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo quyết định này, các đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra tình hình, kết quả và đôn đốc việc thực hiện các nghị quyết của Chính phủ và quyết định của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện chính sách an sinh xã hội và hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Hai đoàn kiểm tra này cũng nắm bắt thực trạng thiếu hụt lao động trong các ngành nghề lĩnh vực, trong các doanh nghiệp khu vực có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, khu công nghiệp, khu chế xuất, tình hình dịch chuyển lao động ngoài khu công nghiệp, khu chế xuất, lao động tự do, đề xuất các giải pháp khắc phục và phục hồi phát triển thị trường lao động và các kiến nghị.
Thời gian các đoàn kiểm tra tiến hành kiểm tra từ ngày 21 tháng 10 cho đến hết ngày 3 tháng mười một.